Ubnd tỉnh Thừa Thiên Huế vừa thông báo về việc miễn vé tham quan di tích đối với phụ nữ trong nước và quốc tế khi mang trang phục áo dài truyền thống của Việt Nam.
Tỉnh Thừa Thiên Huế miễn 100% vé tham quan các điểm di tích thuộc hệ thống quần thể di tích Cố đô Huế đến ngày 8 tháng 3 đối với phụ nữ trong nước và quốc tế khi mặc áo dài truyền thống Việt Nam đến tham quan di sản Huế.
Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế thông báo rộng rãi đến cán bộ nhân dân và du khách được biết để tham gia.
Đây là một trong những hoạt động nhằm hưởng ứng sự kiện Áo dài di sản văn hóa Việt Nam do Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức và chào mừng 110 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.